Thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 đang có chiều hướng phức tạp trở lại.
Thì vài ngày qua, khẩu trang đã trở thành vật bất ly thân của đa số người dân.
Và cũng chính vì lý do này, không ít cơ sở đã bất chấp nhiều thủ đoạn để thu lợi bất chính từ sản phẩm này.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Bắt giữ số lượng lớn khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thì xung quanh khu vực tôi đang đứng đây là khoảng 800.000 chiếc khẩu trang đã được đội cảnh sát kinh tế công an quận Hà Đông phối hợp với lực lượng quản lý thị trường số 26 Hà Nội.
Phát hiện xử lý vào buổi chiều ngày hôm nay 30 tháng 7.
Tại một cơ sở ở khu vực đường Ngô Thị Sĩ, Vạn Phúc, Hà Đông.
Và trong những ngày qua thì đây được xem là mặt hàng mà được săn đón hàng đầu.
Khi mà tình hình dịch bệnh Covid 19 đang có những diễn biến phức tạp trở lại.
Và giá cả của nó thì cũng leo thang theo từng ngày.
Theo thông tin ban đầu mà chủ lô hàng này khai báo.
Mỗi thùng khẩu trang như thế này chứa khoảng 50 hộp, mỗi hộp khoảng 50 cái.
Được thu mua từ nhiều nguồn khác nhau.
Sau đó tập trung tại địa chỉ số 9 và 11 đường Ngô Thì Sĩ, Hà Đông.
Sau đó được đưa đi cung cấp tại các cơ sở kinh doanh thiết bị y tế, hàng thuốc.
389 quận Hà Đông, Công an quận Hà Đông, đội quản lý thị trường 26. Và ngày hôm nay chúng tôi đã tiến hành kiểm tra và phát hiện là hơn 300 thùng khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ, tương đương khoảng hơn 800.000 cái.
Hiện tại thì chúng tôi đang tập trung lực lượng để xác minh làm rõ.
Về cái chất lượng của khẩu trang thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm nghiệm, giám định.
Và sau đó có kết quả sẽ thông báo.
Nhưng hiện tại là các khẩu trang này đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ lô hàng khai nhận là số khẩu trang này được mua gom ở các nơi.
Sau đó thì về sẽ được đóng bao bì các nhãn mác nổi tiếng để bán ra thị trường.
Đây không phải là lần đầu tiên những hành vi lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để trục lợi bất chính theo kiểu này bị các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xử lý.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Các cơ sở cung cấp thiết bị y tế có hợp đồng mua bán với cơ sở này.
Qua đó không để khẩu trang giả, khẩu trang kém chất lượng đến tay người tiêu dùng.
Nhu cầu mua khẩu trang phòng bệnh của người dân đang tăng cao.
Trước tình hình này, một số đối tượng ở An Giang đã tổ chức vận chuyển hàng khẩu trang nhập lậu.
Khẩu trang không rõ nguồn gốc, xuất xứ để trục lợi.
Đây là hàng chục ngàn chiếc khẩu trang mà đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý thị trường tỉnh An Giang vừa bắt giữ.
Trước đó khoảng 8 giờ ngày 27 tháng 7, đội quản lý thị trường số 1 phát hiện.
Cặp lề quốc lộ 91 thuộc phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Có 10 thùng giấy cát tông.
Đoàn đã tạm giữ các thùng hàng này nhưng không có người đến nhận.
Kiểm tra bên trong các thùng có 25 chiếc khẩu trang y tế loại 4 lớp.
Tất cả đều do một công ty ở tp hcm sản xuất.
Đội quản lý thị trường số 1 đã ra quyết định tạm giữ số hàng hóa này.
Nhận định của lực lượng quản lý thị trường, rất có khả năng đây là hàng.
Của các cơ sở kinh doanh trên địa bàn mua về tích trữ, đợi tăng giá để bán kiếm lời.
Hiện nay dịch bệnh Covid-19 có dấu hiệu gia tăng và xuất hiện nhiều trường hợp.
Nhiễm bệnh ở nhiều địa phương nên công tác kiểm tra ngăn chặn sản phẩm phòng dịch.
Kém chất lượng, không rõ nguồn gốc tiếp tục được đẩy mạnh.
Những ngày vừa qua, cả nước đã ghi nhận những ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2.
Việc tìm mua khẩu trang y tế để đảm bảo sức khỏe lúc này là điều đang được nhiều người dân quan tâm.
Tuy nhiên, thị trường khẩu trang diễn biến hiện tại như thế nào?
Sau đây là ghi nhận của Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị và các bạn, sau khi có những ca dương tính với SARS-CoV-2 thì những ngày gần đây,
Mặt hàng khẩu trang dường như trở nên khan hiếm và giá cả cũng có sự thay đổi.
Ngay khi Đà Nẵng ghi nhận những ca nhiễm đầu tiên, giá khẩu trang y tế bắt đầu tăng trở lại sau thời gian bình ổn.
Cụ thể từ giá khoảng 50.000 đồng mỗi hộp, chỉ trong vài ngày đã tăng lên 100 đến 200.000 đồng mỗi hộp.
Thậm chí là không có đủ hàng để bán.
Do lo ngại dịch bệnh nên nhu cầu sử dụng của người dân tăng cao.
Kéo theo đó là nguyên liệu khan hiếm, cũng là một trong những nguyên nhân khiến giá khẩu trang có thay đổi lớn.
Chủ một cửa hàng thuốc tây tư nhân cho biết từ khi có dịch trở lại.
Giá đầu vào của một thùng khẩu trang đã tăng lên gần 6 triệu đồng mỗi thùng, nhưng có khi lại cháy hàng.
Tôi đến đây để mua khẩu trang nhưng mà hiện tại thì hàng rất là khan hiếm.
Ở đây thì chỉ phục vụ việc bán sỉ thôi, còn giá lẻ thì đang rất là cao.
Cho nên là mà người ta cũng không có nhiều hàng để bán cho mình.
Tức là mỗi người chỉ mua được khoảng 10 cái thôi.
Cho nên tôi cũng không có thể tìm được.
Để mua cho mình khẩu trang.
Tôi cảm thấy rất là lo lắng tại vì tôi cũng làm việc ở bên ngoài nhiều.
Cho nên là tôi đang nghĩ sẽ là chuyển sang cái khẩu trang vải để đảm bảo sức khỏe.
hôm qua này thì có lên được một trăm linh một trăm hai mươi
Thì nói chung nói là mình xài không có tiền thì người dân thường như tôi thì tôi xài khẩu trang giả.
Cũng đã đó thôi.
Các cửa hàng bên ngoài luôn trong tình trạng hết hàng.
Người dân không còn cách nào khác là tìm đến chợ mạng để tìm mua khẩu trang trực tuyến.
Nhưng người bán cũng đã lợi dụng cơ hội này tăng giá lên gấp 2 ba lần so với bình thường.
Kèm theo những lời nhắn là mua nhanh kẻo hết.
Câu hỏi được nhiều người dân đặt ra là làm thế nào để có thể đảm bảo số lượng khẩu trang.
Đáp ứng nhu cầu của người dân, vừa có thể đảm bảo chất lượng cũng như mức độ an toàn.
Trong phòng chống Covid-19.
Theo Cục Quản lý Thị trường tp hcm, nguồn hàng khẩu trang cung cấp trong thành phố còn nhiều.
Chính vì vậy người dân không nên mua tích trữ, tránh tình trạng mua phải giá cao hoặc hàng kém chất lượng.